Gần 10 năm trốn thi hành án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Đèo Thị Thương.
Trú tại xã Lai Châu vừa bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ vào ngày 27 tháng 11.
Năm 2009, Thương bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu kết án 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, Thương được hoãn thi hành án do đang trong thời kỳ nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Lợi dụng thời gian này, đối tượng đã trốn khỏi địa phương, sau đó thay tên, đổi họ nhằm trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã áp giải đối tượng về công an tỉnh Lai Châu để xử lý.